Xin kính chào quý vị khán giả.
Ngày 14 tháng 9, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ban hành cáo trạng.
Truy tố ông Vũ Huy Hoàng, nguyên Bộ trưởng Bộ Công Thương và các đồng phạm trong vụ án.
Vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Và vi phạm quy định về quản lý đất đai xảy ra tại Bộ Công Thương và Tp hcm.
Liên quan đến dự án xây dựng khách sạn 6 sao, trung tâm thương mại, trung tâm hội nghị.
Hội thảo và văn phòng cho thuê trên khu đất hơn 6.000 m hai tại số 246 Hai Bà Trưng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cũng truy tố các bị can Phan Trí Dũng.
Nguyên Vụ trưởng Vụ Công nghiệp nhẹ Bộ Công Thương, Nguyễn Hữu Tín.
Nguyên Phó Chủ tịch UBND tp Hồ Chí Minh, Đào Anh Kiệt, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên.
Và Môi trường tp hcm, Trương Văn Út, nguyên Phó trưởng phòng quản lý đất.
Sở Tài nguyên và Môi trường tp hcm, Lê Văn Thanh, nguyên Phó Chánh Văn phòng.
Ubnd tp hcm cùng với bốn bị can khác.
Hầu hết các bị can trong vụ án là những người giữ vị trí lãnh đạo đầu ngành.
Cán bộ chủ chốt của Bộ Công Thương và Ubnd tp Hcm.
Tuy nhiên, vì những động cơ khác nhau, các bị can đã thực hiện hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng.
Diễn ra trong thời gian dài.
Ông Vũ Huy Hoàng cùng đồng phạm đã cố ý vi phạm các quy định về quản lý tài sản nhà nước.
Vi phạm các quy định về quản lý đất đai, từ đó dịch chuyển quyền quản lý sử dụng khu đất.
46 Hai Bà Trưng.
Tài sản nhà nước sang tư nhân gây thiệt hại thất thoát số tiền đặc biệt lớn hơn 2.700 tỷ đồng.
Các bị can sử dụng thủ đoạn dùng quyền sử dụng đất hoặc các quyền về tài sản khác của nhà nước.
Để góp vốn liên doanh, sau đó thoái vốn không minh bạch, vi phạm nhiều quy định pháp luật.
Gây thất thoát tài sản đặc biệt lớn.
Các bị can Hồ Thị Kim Thoa, Phan Trí Dũng đã thực hiện hành vi đồng phạm giúp sức cho ông Vũ Huy Hoàng.
Hai người này trực tiếp ký các văn bản hoặc tham mưu đề xuất ông Hoàng ký văn bản chấp thuận chủ trương cho Sabeco.
Thực hiện các dự án bất động sản không phải là ngành nghề kinh doanh chính.
Sau đó, bà Thoa và ông Dũng đã tham mưu cho lãnh đạo Bộ Công Thương chỉ đạo Sabeco.
Thoái toàn bộ phần góp vốn tại Sabeco Pearls và phê duyệt giá cổ phần làm giá khởi điểm.
Để đấu giá thấp hơn giá trị thực tế, trái pháp luật.
Do bị can Hồ Thị Kim Thoa đã bỏ trốn nên cơ quan điều tra đã ra các quyết định tạm đình chỉ điều tra.
Và ra quyết định truy nã, khi nào bắt giữ sẽ xử lý sau.
Liên quan đến đối tượng dùng súng đe dọa lái xe tải ở Bắc Ninh.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Bắc Ninh cho biết đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Sướng, sinh năm 1960.
Trú tại khu Lãm Trại, phường Vân Dương, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh về hành vi đe dọa giết người.
Trước đó vào khoảng 13 h ngày năm tháng 9, trên mạng xã hội Facebook.
Chia sẻ hình ảnh và clip một người đàn ông mặc áo trắng đang cầm khẩu súng.
chĩa vào một thanh niên tại đoạn cầu Ngà, thành phố Bắc Ninh.
Hình ảnh này nhanh chóng được cộng đồng mạng chia sẻ rộng rãi và gây tâm lý hoang mang trong dư luận.
Trước sự việc trên, Công an tỉnh Bắc Ninh đã xác minh làm rõ.
Người đàn ông cầm súng đe dọa trong clip là Nguyễn Văn Sướng, 52 tuổi.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ bảo vệ Hàm Long.
Có địa chỉ tại số 15 đường Hai Bà Trưng, phường Suối Hoa, thành phố Bắc Ninh.
Tại nhà riêng của Nguyễn Văn Sướng, lực lượng công an xác định xe ô tô màu đen hiệu Fortuner.
Mang biển kiểm soát 99A 30630 là chiếc xe Sướng đã sử dụng như trong clip được cư dân mạng chia sẻ.
Đồng thời thu giữ một khẩu súng, hai viên đạn cao su và một viên đạn hơi cay.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Sướng khai nhận đã sử dụng khẩu súng trên.
do mâu thuẫn về lái xe tải trong quá trình tham gia giao thông